các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính quyền địa phương đang nỗ lực thực hiện các biện pháp để kiểm soát dịch bệnh.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân Võ Đăng Dũng, để đảm bảo an toàn cho khu vực phong tỏa ở phường Thanh Xuân Trung.
Quận đã cử các lực lượng dân quân tự vệ, tình nguyện mang lương thực, thực phẩm vào từng nhà.
Đây là khu vực dân cư đan xen, chủ yếu là người lao động và công nhân viên của các nhà máy, xí nghiệp cũ.
các chung cư cũ xây dựng từ các năm một nghìn chín trăm sáu mươi một nghìn chín trăm bảy mươi
Rất nhiều nhà không có nhà vệ sinh riêng, phải đi vệ sinh chung, sinh hoạt chung.
Không gian ẩm thấp là nguyên nhân tiềm ẩn dễ lây lan dịch bệnh.
Chính quyền đang nỗ lực bóc tách F ra khỏi cộng đồng, sớm khống chế dịch bệnh.
Chủ tịch Ubnd quận Thanh Xuân Võ Đăng Dũng thừa nhận.